Ông Hoàng và gia đình đã có cuộc sống tương đối ổn định hơn so với ngoài quê cũ.
Bản thân ông còn được bà con tín nhiệm bầu làm trưởng thôn Ea Hăn nhiều năm nay.
Từ khi vào đây đó, hồi vừa mới vào là 3 năm trước là thấy cái cuộc sống cũng là khó khăn. Nhưng mà qua 3 năm đó thì là xong là làm đất đai rồi phát dọn xong là đất đai, xong là hạ cà phê xuống, là nói chung là hiện nay là cuộc sống của mình là nó thấy nó khá hơn và nó đỡ hơn. Tuy nhiên, trái ngược với những người như ông Hoàng đã vào Tây Nguyên từ lâu và hiện nay đã có cuộc sống tương đối ổn hơn so với trước.
Những hộ dân di cư vào sau thì đất ở và đất sản xuất không còn, khiến cuộc sống mưu sinh của họ vất vả, chẳng kém hơn bao nhiêu so với lúc còn ở cố hương.
Không những thế lại còn tạo thêm rất nhiều gánh nặng cho địa phương nơi đến.
4 sào ruộng đấy nhưng mà hiện giờ vẫn để không chứ không làm được, làm kiểu là nó đậu nó xấu quá thì làm đậu thì cũng mất mà làm cái gì cũng chả ăn thua, lỗ.
Nhà họ muốn làm lúa nước ấy thì họ thuê máy múc đi, thì múc ở dưới độc là đá to như cái bàn ấy, chẳng làm được cái gì hết.
Mà kiểu là nó bị ói chua ấy, làm cây đậu nó độc có một gang thôi, nó không lên được đậu, thế là họ cũng chán.
Tôi vào trong này làm ruộng, trồng mì, ngoài ra không còn gì để làm.
Người vào sau như chúng tôi không còn đất bằng để trồng cà phê mà phải lên tận đồi cao để trồng mì, trồng bắp.
Nói chung là tình hình dân di cư tự do ở các tỉnh phía Bắc vào xã là cái thứ nhất, vào đây là phá vỡ cái quy hoạch tổng thể của chung của xã.
Thứ hai là không về cái đất đai này, rồi là về đất sản xuất, đất ở này, rồi là về vấn đề an sinh xã hội, ví dụ như là các trường học đấy, cái số học sinh mà tăng đột biến.
Cực kỳ là khó khăn cho xã.
Vừa quản lý về an ninh, về trật tự rồi là nói chung là về cả đời sống xã hội.
Theo thống kê từ năm 1976 đến năm 2017, người dân di cư vào tỉnh Đắk Lắk là gần 60.000 hộ với gần 300.000 khẩu.
Riêng đồng bào dân tộc thiểu số vào 19 hộ, gần 100 khẩu, bằng 16% dân số toàn tỉnh.
Họ chủ yếu sống tập trung ở ba huyện.
Đây cũng là những huyện khó khăn nhất của tỉnh Đắk Lắk.
Mặc dù đến nay tỉnh Đắk Lắk cũng đã triển khai được 13 dự án sắp xếp dân di cư tự do với các chế độ chính sách theo quyết định 1776 của Thủ tướng Chính phủ và lồng ghép thêm vào các chương trình 134, 1592.
Tuy nhiên, một mặt do nguồn vốn chính phủ rót về còn hạn chế, theo kiểu nhỏ giọt nên các dự án còn dở dang.
Đến nay chưa có dự án nào hoàn thành.
Nhiều dự án còn phải điều chỉnh lại liên tục do số hộ dân không ngừng tăng lên.
Điển hình là dự án ở xã Cư Cơ Bang của huyện Ea Súp.
Sau khi chính quyền bố trí sắp xếp ổn định chỗ ở và đất sản xuất cho các hộ dân di cư vào, thì những hộ khác từ các tỉnh phía Bắc tiếp tục kéo vào, phá vỡ quy hoạch ban đầu.
Ngoài ra những năm gần đây còn có hiện tượng người dân di cư nội vùng từ huyện này qua huyện khác hoặc từ các tỉnh trong khu vực Tây Nguyên.

Dân di cư tự do đến cư trú và sản xuất trên đất lâm nghiệp do họ tự ý khai phá, lấn chiếm, gây khó khăn trong việc quản lý bảo vệ rừng, quản lý nhân khẩu, an sinh xã hội và nhiều vấn đề nan giải khác cho địa phương.
Mặc dù là trung ương cũng như các tỉnh bạn cũng có quan tâm hỗ trợ.
Cụ thể đây thì đối với tỉnh Lắk thì cũng đã có triển khai các cái chương trình với các dự án là hiện nay đã đưa vào.
Ngoài ra, tỉnh cũng cần quản lý chặt chẽ đất đai tại các công ty lâm nghiệp, rà soát hồ sơ nhập khẩu, đơn giản hóa thủ tục hành chính, tạo điều kiện an sinh xã hội để người dân yên tâm, ổn định cuộc sống. Đề nghị các đồng chí.